Sau thời gian khẩn trương vào cuộc điều tra xác minh, mới đây cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định đã làm rõ và bắt giữ thủ phạm gây ra hàng loạt vụ đập phá cửa kính xe ô tô, trộm cắp tài sản trên địa bàn.
Trong khoảng thời gian từ cuối tháng 12 năm 2023 đến đầu tháng 1 năm 2024, Công an thành phố Quy Nhơn liên tiếp nhận được tin báo của nhiều bị hại về việc bị kẻ gian đập vỡ kính xe ô tô để trộm cắp tài sản.
Địa bàn. Thủ phạm gây ra hàng loạt vụ trộm bị công an thành phố Quy Nhơn bắt giữ là Nguyễn Nhật Duy, 19 tuổi, trú phường Quang Trung, thành phố Quy Nhơn. Tại cơ quan công an, Duy khai nhận do cần tiền để trả các khoản nợ vay trước đó nên nảy sinh ý định trộm cắp tài sản.
Với thủ đoạn đi dạo trên các tuyến đường nội thành, khi phát hiện xe ô tô người dân đậu đỗ ngoài vỉa hè, các trục đường không có người trông coi, sau đó tìm cách tiếp cận để thực hiện hành vi phá kính, lấy trộm tài sản rồi nhanh chóng tẩu thoát.
Tính đến thời điểm bị bắt, với thủ đoạn nêu trên, Nguyễn Nhật Duy đã thực hiện trót lọt 12 vụ đập kính ô tô, trộm cắp nhiều tài sản có giá trị.

Hiện cơ quan điều tra công an thành phố Quy Nhơn đang tiếp tục củng cố hồ sơ, mở rộng điều tra để xử lý theo quy định của pháp luật.
Qua vụ việc trên, cơ quan công an khuyến cáo người dân cần có biện pháp quản lý, bảo vệ tài sản phù hợp, tránh thói quen đậu đỗ xe ở những khu vực không an toàn, không có người trông coi.
Đặc biệt, không nên để tài sản hoặc các loại giấy tờ có giá trị để kẻ gian lợi dụng hoạt động gây.